Trước tình hình dịch bệnh trên thế giới đang diễn biến phức tạp, sau khi có công văn chỉ đạo của Bộ Y tế.
Ngành y tế tỉnh Quảng Trị đã tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh nhằm chủ động phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm lan truyền qua các cửa khẩu quốc tế vào nước ta.
Tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Quảng Trị đã thực hiện giám sát chặt chẽ.
Các đối tượng phải kiểm dịch y tế, thực hiện đo thân nhiệt đối với tất cả người nước ngoài trước khi làm thủ tục nhập cảnh.
Để phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh do virus Zika, đặc biệt là các đối tượng đến từ khu vực có dịch.
Nếu hành khách nhập cảnh có thân nhiệt từ 37,5 đến 38 độ C và có các biểu hiện nghi ngờ nhiễm virus Zika.
Sẽ được cách ly, khai thác tiền sử dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm, sau đó phối hợp với Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh để quản lý theo quy định. Tôi phối hợp với lực lượng kiểm dịch y tế làm tốt công tác kiểm tra kiểm soát, kịp thời phát hiện các cái trường hợp mà có dấu hiệu nghi vấn ngay từ bước đầu khi nhập cảnh.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quảng Trị, từ đầu năm đến nay.
Tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai đã có hơn 26.500 hành khách nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam được kiểm tra thân nhiệt.
Cùng với đó, hơn 10 phương tiện giao thông được phun khử khuẩn trước khi lưu thông vào nội địa.
Tuy nhiên, việc kiểm dịch tại khu vực cửa khẩu vẫn còn gặp nhiều.
Khó khăn do thiếu trang thiết bị y tế. Trong cái thời gian qua, kiểm dịch y tế là giám sát rất nhiều hành khách nhập cảnh từ nước ngoài, nhưng đến thời điểm này chưa phát hiện trường hợp nào mắc bệnh Zika. Ở đây chưa có cái máy đo thân nhiệt từ xa nên cũng là khó khăn cho vất vả cho anh em giám sát dịch bệnh. Thứ hai là chưa có khu cách ly để khi phát hiện dịch cách ly để tránh lây lan.
Để làm tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch bệnh virus Zika tại hai cửa khẩu quốc tế La Lai và Lao Bảo.
Tỉnh Quảng Trị và các bộ ngành trung ương cần có sự quan tâm đầu tư thêm về trang thiết bị.
Đặc biệt là các trang thiết bị y tế phòng chống dịch nói chung, dịch bệnh virus Zika nói riêng.
Dịch virus Zika có thể xâm nhập và lây lan do sự giao lưu du lịch, thương mại, lao động rất lớn giữa Việt Nam và các nước trên thế giới.
Nên rất cần giải pháp ngăn chặn hữu hiệu ngay từ các cửa khẩu.
Rồi nhang son này.